Giao thông đường thủy, tỉnh Thái Bình cũng đang gặp không ít khó khăn. Trong chương trình Giao thông kết nối hôm nay, xin mời quý vị và các bạn cùng tìm hiểu về nội dung này. Mạng lưới giao thông Thái Bình hiện nay chỉ có thể phát triển hai loại hình là giao thông đường bộ và giao thông đường thủy.
Những năm qua, hệ thống giao thông đường bộ của tỉnh đã được đầu tư mạnh mẽ từ thành thị đến nông thôn.
Tuy nhiên, với tốc độ phát triển kinh tế như hiện nay thì hệ thống giao thông đường bộ đang đối mặt với nhiều thách thức, khó khăn như tình trạng quá tải.
Không đáp ứng được nhu cầu vận chuyển các mặt hàng có khối lượng lớn, đặc biệt là nguyên vật liệu xây dựng.
Trong khi đó, Thái Bình có mạng lưới sông ngòi rất thuận lợi cho việc phát triển giao thông đường thủy.
Theo quy hoạch chi tiết phát triển kết cấu hạ tầng giao thông đường thủy nội địa tỉnh Thái Bình giai đoạn đến năm 2020, định hướng đến năm hai nghìn.
Giao thông đường thủy sẽ được đầu tư xây dựng và phát triển, có thể đảm nhiệm chuyên trở từ 20 tới 25% lượng hàng hóa.
Từ 5 tới 10% lượng hành khách lưu thông trong tỉnh.
Trong đó, vận tải đường thủy nội địa được xác định sẽ đảm nhiệm vận chuyển 50% lượng hàng hóa chuyên chở bằng đường thủy.
Tuy nhiên, để có hệ thống giao thông đồng bộ, hoàn chỉnh, liên hoàn, liên kết giữa các phương thức vận tải, tỉnh Thái Bình còn gặp rất nhiều khó khăn.
Toàn tỉnh hiện có 4 con sông lớn thuộc hệ thống đường thủy nội địa quốc gia là sông Hồng, sông Luộc, sông Hóa, sông Trà Lý.
Với tổng chiều dài 268 km, một tuyến đường biển ven bờ.
Tuy có nhiều lợi thế về giao thông đường thủy, song hệ thống sông ngòi chỉ phục vụ sản xuất nông nghiệp là chính.
Việc phát triển mạng lưới giao thông đường thủy ở Thái Bình còn gặp nhiều khó khăn.
Ngoài vận tải đường biển, hầu hết các phương tiện vận tải đường sông chỉ vận chuyển vật liệu xây dựng và chất đốt.
Nhiều tuyến đường sông nội địa chưa được nâng cấp và bảo trì thường xuyên.
Do vậy, hoạt động giao thông đường thủy nội địa phụ thuộc vào tự nhiên như mùa mưa và thủy triều dâng.
Bên cạnh đó, các cây cầu được xây dựng từ lâu, không bảo đảm điều kiện tĩnh thông tàu, thuyền.
Tình trạng lòng sông bị ách tắc bởi chướng ngại vật còn diễn ra nhiều.
Vận tải hàng hóa bằng đường thủy nội địa chiếm khoảng 30% khối lượng vận chuyển.
Toàn tỉnh hiện có khoảng 1.012 phương tiện vận tải thủy nội địa.
Trong đó có hơn 200 doanh nghiệp đăng ký kinh doanh vận tải biển, 160 doanh nghiệp đang hoạt động.
Tuy nhiên, việc thiếu bến bãi đã gây không ít khó khăn cho các doanh nghiệp vận tải thủy.
Hiện nay thì bọn em đi tàu thì cũng đang gặp khó khăn, tức là bãi.
Ý bọn em cũng muốn là bãi mở rộng ra, mở rộng bãi ra để bọn em có được nhiều cẩu thì bọn em đi được nhanh chuyến hơn.
Với lại bốc hàng thì ví dụ như có những hôm về một mình thì không sao.
Có những hôm về ba bốn thuyền, bốn năm tàu ấy thì là phải đợi nhau.
Nhiều cẩu thì bãi mở rộng ra thì bọn em đi nó được bốc dỡ hàng nó nhanh hơn thì bọn em đi nó được nhanh chuyến hơn.
Ví dụ như là về ba bốn tàu thì như bọn em bốc đi bình thường thì là đi không chờ tàu.
Về bến không trùng không phải đợi thì là phải đi mất 3-4 ngày mới được một chuyến.
Mà về bến có 3, 4 tàu thì mình phải đi có khi cả tuần mới được một chuyến.
Xuống vay ngân hàng thì cũng chả được bao nhiêu.
Thứ hai là mình cũng phải thế chấp thì mất một nửa.
Mà giờ này mà con tàu hơn 2 tỷ.
Thì bây giờ là làm ăn khó khăn về bến bốc dỡ nó cũng lâu.
Xong bây giờ lên lấy hàng thì cũng phải chờ 4-5 con đến lượt mình lấy.
Tại vì kho bốc dỡ về dưới này thì chúng quy là về bến bãi chật hẹp, tàu bè thì đông.
Và đến khi bốc dỡ nó lâu.
Thì đương nhiên nó sẽ bây giờ là nó đội tiền công nhân lên.
Công nhân của mình bây giờ bình thường chạy nhanh thì bây giờ tiền công nhân mà nếu chạy không nhanh là lỗ.
Thì nói chung là nó khó khăn.
Đương nhiên giờ này thì đương nhiên là nó đã chậm hàng cầu trên đầu dưới rồi thì là khó khăn quá.
Bọn em chỉ mong muốn là bến bãi được mở rộng.
Thì cẩu bây giờ như bây giờ chỉ ba bốn cái cẩu.
Bọn em chỉ mong muốn là có thêm bãi rộng ra.
Thêm một hai cái cẩu nữa bọn em về nhà khỏi phải đợi.
Về đây khỏi phải đợi nhau.
Ba bốn thuyền có khi 4 5 ngày, 5 6 ngày.
Vẫn mới được một chuyến, chị bảo một chuyến bọn em trả được mấy đồng bạc.
Triệu hơn triệu bạc không đủ tiền trả lãi ngân hàng.
Rồi lương công nhân bốc vác, rồi lương bọn em phải mượn người thuê người nữa.
Vận tải hành khách bằng đường thủy nội địa chủ yếu là hoạt động của các bến phà và bến đò.
Do việc xây dựng cây cầu qua sông còn nhiều khó khăn.
Nên chủ yếu vận tải khách trên đường thủy là qua các bến phà đò.
Hiện tỉnh Thái Bình có 3 bến phà, 84 bến khách ngang sông.
Vấn đề bảo đảm an toàn giao thông, đặc biệt trong mùa mưa lũ.
Cũng trở nên cực kỳ cấp thiết.
Thì bến phà chúng tôi là luôn luôn khi hành khách xuống phà đều phải nhắc nhở là.
Hành khách mặc áo phao và hoặc là cầm dụng cụ nổi để khi qua phà được an toàn.
Đề phòng những sự cố bất thường có thể xảy ra.
Thì phải giữ gìn tính mạng của hành khách là hàng đầu.
Cho nên là anh em đội phà chúng tôi phải xác định với cái vấn đề phục vụ là an toàn phải đặt lên hàng đầu.
Tôi thường xuyên đi qua cái phà này.
Thấy nhân viên ở cái phà này, anh em là rất là quan tâm đến những cái việc an toàn để cho hành khách.
Thường thường là cứ lần nào đi là cũng phát áo phao, cứ cục nổi cho nhân dân, cho khách đi qua phà.
Cứ lên đến phà cập bến là chúng tôi lại gửi lại áo phao mới lại cùng ngồi cho nhà phà.
Dùng cái này thì cũng an toàn cho khách đi qua đò.
Thì là cứ đến vào cập bến hết thì các ông mới lại.
Thu phao lại nghe chưa?
Cho nên đi vậy là rất bảo đảm an toàn cho hành khách.
Ngày nào đi học qua bến đò em cũng sử dụng cái này để cho an toàn.
Vì khi ngã mình sẽ có cái bám vào.
Ngày nào tôi cũng đi qua phà này một lần và tôi được nhân viên ở đây phát áo phao rất là đầy đủ.
Mà tôi thấy đi qua phà này nói chung là rất.

Việc đẩy mạnh phát triển hệ thống kết cấu hạ tầng giao thông.
Sẽ góp phần cho vận tải hàng hóa đường thủy của các địa phương phát triển.
Sự kết nối này sẽ giảm áp lực vận tải đường bộ.
Rút ngắn thời gian vận chuyển hàng hóa từ các tỉnh trong khu vực có vận tải thủy.
Đây là tiền đề để nghiên cứu vận tải đa phương thức logistics, góp phần giảm giá vận tải đường thủy.
Và sự cần thiết của việc cải tạo hệ thống giao thông đường thủy để phát huy được thế mạnh.
Là loại hình vận tải với khối lượng lớn, an toàn, ít gây ô nhiễm môi trường.
Đối với tỉnh Thái Bình hiện nay được thực hiện như thế nào?
Chúng tôi đã có cuộc trao đổi với ông Chu Tiến Dũng, Phó Giám đốc Sở Giao thông Vận tải tỉnh Thái Bình.
Trước hết xin cảm ơn ông đã tham gia trả lời phỏng vấn trong chương trình Giao thông kết nối của Truyền hình Nhân dân.
Thưa ông, xin ông cho biết về những đặc thù cũng như những kết quả đạt được.
Trong việc phát triển kết cấu hạ tầng giao thông của tỉnh Thái Bình trong thời gian vừa qua? Đối với Thái Bình thì.
Đặc điểm đầu tiên về giao thông vận tải là chỉ có duy nhất hai loại hình giao thông.
Đó là giao thông đường bộ và giao thông đường thủy.
Về giao thông đường bộ thì Thái Bình có 4 tuyến quốc lộ là quốc lộ 10, quốc lộ 39, quốc lộ 37 và quốc lộ 37B.
Về đường sông thì Thái Bình có 4 tuyến sông do Trung ương quản lý.
Đó là sông Hồng, sông Luộc, sông Trà và sông Hóa.
Ngoài cái 4 tuyến sông do Trung ương quản lý.
Thì Thái Bình còn có 15 tuyến sông nội đồng.
Có thể nói là cái mạng lưới đường sông của tỉnh Thái Bình là tương đối dày đặc.
Và nó kết nối với hệ thống giao thông đường bộ.
Cho nên cái việc phát triển giao thông đường thủy vô cùng thuận lợi đối với tỉnh nhà.
Vậy với những kết quả đạt được cũng như là với những đặc thù về kết cấu hạ tầng giao thông như ông vừa nêu.
Thì ông cho biết là việc phát triển kết cấu hạ tầng giao thông đường thủy.
Sẽ đóng góp cái vai trò như thế nào trong sự phát triển kinh tế xã hội của tỉnh Thái Bình?
với kết quả đạt được
Đặc điểm nêu trên thì có thể nói rằng giao thông vận tải đường thủy.
Có vai trò cực kỳ quan trọng trong phát triển kinh tế xã hội của tỉnh.
Nhận thức được vấn đề này.
Thì năm 2016, Sở Giao thông Vận tải Thái Bình đã tham mưu trình Ủy ban nhân dân tỉnh.
Phê duyệt cái quy hoạch phát triển giao thông vận tải đường thủy.
Đến năm 2020, định hướng đến.
Với mục tiêu là khai thác cái tiềm năng thế mạnh của mạng lưới sông ngòi của tỉnh.
Giảm tải cho vận tải đường bộ, giảm chi phí vận tải.
Và góp phần giảm thiểu tai nạn giao thông.
Để giải quyết vấn đề này.
Sau khi Sở Giao thông Vận tải đã tham mưu trình Ủy ban tỉnh.
Phê duyệt cái quy hoạch phát triển hệ thống hạ tầng giao thông đường thủy.
Đến năm 2020, định hướng đến năm 2030.
Thì Sở Giao thông cũng đã đề xuất các giải pháp.
Với phương châm là tranh thủ tối đa các nguồn lực của Trung ương.
Để đầu tư vào hạ tầng giao thông đường thủy.
Đồng thời thực hiện xã hội.
Hóa các nguồn lực để thu hút đầu tư vào cái hạ tầng giao thông đường thủy.
Cụ thể là nguồn vốn trung ương đầu tư theo hình thức PPP.
Để đầu tư vào các công trình hạ tầng giao thông đường thủy lớn.
Thứ hai là thu hút các nguồn lực từ các doanh nghiệp.
Để đầu tư vào hệ thống bến bãi, bến thủy nội địa.
Bên cạnh giao thông đường bộ.
Với vai trò to lớn trong sự phát triển kinh tế xã hội.
Của hệ thống kết cấu hạ tầng giao thông đường thủy.
Thì hiện nay để phát triển hệ thống.
Hạ tầng giao thông đường thủy thì gặp những khó khăn như thế nào thưa ông?
Điều kiện tỉnh Thái Bình thì là một tỉnh thuần nông.
Do vậy là cái điều kiện về kinh tế rất hạn chế.
Do vậy việc đầu tư cho việc phát triển hạ tầng giao thông.
Nói chung rất là khó khăn.
Đặc biệt đối với giao thông đường thủy.
Mặc dù là với cái vị trí và cái tầm quan trọng của giao thông đường thủy.
Đối với Thái Bình rất là quan trọng như vậy.
Xong cái việc đầu tư thì vẫn còn hạn chế.
Chủ yếu do là phải hạn chế.
Về ngân sách của trung ương cũng như địa phương.
Việc đầu tư vào giao thông đường thủy thì.
Cần đòi hỏi kinh phí lớn.
Xong cái việc hoàn vốn đối với nhà đầu tư.
Thì cũng còn gặp nhiều khó khăn.
Ví dụ như là đối với việc đầu tư.
Và hạ tầng giao thông đường thủy.
Gồm có các hạng mục như là nạo vét sông.
Đầu tư vào hệ thống cảng, bến khách.
Tất cả những hạng mục này.
Cũng như là việc đầu tư vào cái việc bố trí các khu neo đậu tàu thuyền.
Để đảm bảo an toàn giao thông.
Thì những cái việc đầu tư này đòi hỏi kinh phí rất lớn.
Ngoài ra thì đối với các phương tiện vận tải.
Thì Thái Bình có cái lực lượng vận tải tương đối là đông đảo.
Tuy nhiên, các doanh nghiệp vận tải hiện nay.
Cũng gặp nhiều khó khăn, chủ yếu do nguồn hàng.
Do vậy cũng góp phần nó cũng ảnh hưởng đến cái sự phát triển.
Của vận tải đường thủy.
Một lần nữa xin cảm ơn ông đã tham gia chương trình Giao thông kết nối của Truyền hình Nhân dân.
Để khắc phục khó khăn, Thái Bình còn rất nhiều việc phải làm.
Đặc biệt là thu hút nguồn lực đầu tư vào kết cấu hạ tầng.
Phát huy tối đa tiềm năng phát triển giao thông đường thủy nội địa một cách đồng bộ.
Về luồng tuyến, về cảng, thiết bị bốc xếp gắn kết với mạng lưới giao thông khác.
Tạo thành hệ thống liên hoàn, thông suốt.
Đáp ứng yêu cầu vận tải hàng hóa và hành khách với chất lượng ngày càng cao.
Giá thành hợp lý và an toàn, góp phần quan trọng trong thúc đẩy kinh tế xã hội phát triển.
Chương trình Giao thông kết nối hôm nay của chúng tôi xin được tạm dừng tại đây.
Mọi thông tin quý vị quan tâm xin gửi về chương trình Giao thông kết nối, Phòng Kinh tế.
Trung tâm Truyền hình Nhân dân, số 71 Hàng Trống, quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội.
Địa chỉ email giaothongketnối.thng@gmail.com.
Xin cảm ơn và kính chào tạm biệt.